Hiện nay nhiều người dân nhận khoán đất trong khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng.
Ở xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Đang tự chuyển đổi sang trồng cây lâm nghiệp như cây tràm, keo lai, bạch đàn.
Sự chuyển đổi này ngoài việc người dân sử dụng và khai thác sai mục đích.
Vì hợp đồng giao nhận khoán đất chỉ cho phép trồng lúa và mía.
Mà còn gây khó khăn trong công tác quản lý và bảo vệ rừng khi đến ngày thu hoạch.
Đến nay tổng diện tích các hộ tự ý chuyển đổi cây trồng nông nghiệp sang cây lâm nghiệp là 81 hộ.
Với diện tích gần 55 hectare.
Chuyển từ cây lúa, mía sang cây ăn trái là 161 hộ với diện tích hơn 109 hectare.
Với tình hình giá lúa mía bấp bênh như hiện nay.
Thì những năm tiếp theo, diện tích người dân tự chuyển đổi sang cây lâm nghiệp sẽ còn tăng lên.
Khi đó việc quản lý người dân thu hoạch cây lâm nghiệp trong khu rừng đặc dụng càng phức tạp hơn. Về phía là trồng tràm này á thì tôi thấy là nó cũng mình sai đối với cái hợp đồng, nhưng mà nó bị vì cái cuộc sống nó khốn khổ quá đi rồi thành thử ra mình mới chuyển qua cây này cây kia, chứ còn nếu mà cây mía mà nó ổn thỏa rồi thì đâu có trồng chi ba.
Việc bà con tự ý chuyển sang trồng cây lâm nghiệp là sai hợp đồng.
Có điều nếu không quản lý chặt, kiểm tra giám sát.
Sẽ phát sinh nhiều hệ lụy.
Lẫn lộn với cái rừng mình bảo tồn, dễ gây hiểu lầm. Theo hướng của khu bảo tồn thì đề xuất với ủy ban và các sở ngành thì khu bảo tồn sẽ có cái thống kê hết cái diện tích này, vẫn tiếp tục cho bà con chuyển đổi để cải thiện cuộc sống, đồng thời sẽ có cái sự phối hợp với các sở ngành để mà xác nhận cái nguồn gốc những cái cây lâm nghiệp này khi bà con khai thác.
Hầu hết người dân sống khu bảo tồn đều khó khăn.
Do đó về lâu dài, tỉnh Hậu Giang có chủ trương xin Trung ương cho phép khu bảo tồn.
Chuyển đổi một số khu ra thành khu rừng sản xuất, không nằm trong khu rừng đặc dụng nữa.
Để tạo thuận lợi hơn cho bà con trong việc chuyển đổi từ cây lúa, mía sang cây lâm nghiệp.
Để tăng thu nhập, nâng cao đời sống, vừa tăng diện tích che phủ rừng.
Đây cũng là giải pháp hài hòa hợp lý để người dân cùng khu bảo tồn Trung Lương Đấu Cật.
Trong công tác quản lý bảo vệ đất và rừng.